Rạng sáng ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp cùng các lực lượng nghiệp vụ Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa giải cứu thành công một phụ nữ bị chồng dùng dao kề cổ khống chế và đe dọa giết.
Trước đó, khuya ngày 14 tháng 6, nhận được tin báo của người dân, Lê Bảo Xuyên, 35 tuổi.
Trú phường Long Bình, thành phố Biên Hòa có biểu hiện bất thường khi dùng dao khống chế và dọa giết vợ.
Khi công an đến hiện trường, Xuyên đã khóa cửa nhà, kẹp cổ vợ, dùng dao khống chế và liên tục la hét.
Đối tượng đe dọa nếu lực lượng công an vào nhà sẽ ra tay giết vợ.
Đối tượng này còn yêu cầu công an phải cung cấp một xe đặc chủng và 5 tỷ đồng để bỏ trốn.
Trước tình thế nguy hiểm đó, lực lượng công an đã tìm mọi cách thuyết phục đối tượng buông hung khí.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người vợ.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ thuyết phục nhưng không hiệu quả, lực lượng công an đã dùng nhiều biện pháp.
Tiếp cận đối tượng đến giờ ngày 15 tháng 6 thì giải cứu thành công.
Làm việc với cơ quan công an, Xuyên khai trước đó có sử dụng ma túy và nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm.
Với người khác nên đã khống chế để đe dọa. Hiện đối tượng chưa ổn định, cơ quan công an đang tạm giữ để tiếp tục điều tra.